Tại thành phố Hòa Bình, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân Hòa Bình tổ chức hội nghị thúc đẩy phát triển bền vững cây ăn quả có múi tại các tỉnh phía Bắc.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Quốc Doanh khẳng định sản xuất cây có múi có vị trí, vai trò quan trọng trong tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Thứ trưởng đề nghị các đơn vị liên quan cần phối hợp chặt chẽ với các địa phương, triển khai đồng bộ các giải pháp, đánh giá và kiểm soát chất lượng các giống sản xuất và quy trình sản xuất đúng yêu cầu kỹ thuật, làm tốt công tác nghiên cứu, dự báo thị trường, áp dụng các biện pháp phòng chống sinh vật gây hại hiệu quả và an toàn.
Có chính sách hỗ trợ giống chất lượng, đồng thời hướng dẫn địa phương, cơ sở sản xuất áp dụng tiến bộ kỹ thuật, quy trình sản xuất cây có múi hiện đại, quan tâm xây dựng bảo vệ thương hiệu cho sản phẩm, tăng cường liên kết chế biến, phát triển thị trường tiêu thụ sản phẩm nhằm phát triển cây có múi bền vững.